Trong thời gian đánh bắt thủy hải sản trên biển, giữa các bị cáo Lê Văn Điền, Nguyễn Hoài Nhớ, Nguyễn Văn Hải và Nguyễn Ngọc Trí có mâu thuẫn với tài công Nguyễn Ngọc Tuấn.
Đêm 26 tháng 3 năm 2021, Điền rủ ba đối tượng trên cùng nhau giết chết Tuấn.
Sau khi các đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, Nhớ còn dùng dao cắt cổ anh Tuấn.
Khi nạn nhân tử vong, các đối tượng quăng xác anh Tuấn xuống biển rồi lấy đi các tài sản trên tàu.
Ngoài hai án tử hình, hai án chung thân cho 4 bị cáo, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau còn tuyên phạt 3 bị cáo cũng là ngư phủ trên tàu từ 5 đến 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Mặc dù công ty của gia đình bị thua lỗ phải dừng hoạt động, nhưng Đặng Đức Danh, giám đốc công ty vẫn bịa ra lý do có nhiều công trình chia lãi cao để dụ dỗ đối tác góp vốn.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Đặng Đức Danh, trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, 15 năm tù về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Danh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Văn Chiến Trinh, chuyên xây dựng công trình dân dụng công nghiệp, gia công cơ khí, kinh doanh vật liệu thiết bị.
Từ đầu năm 2017, công ty làm ăn thua lỗ nên dừng hoạt động. Tuy nhiên, Danh vẫn giữ con dấu và giấy tờ công ty.
Đến tháng 5 năm 2020, do cần tiền đánh bạc qua mạng, Danh nảy sinh ý định lừa đảo bằng cách lên mạng xã hội tìm các nhóm khởi nghiệp, kêu gọi góp vốn với công ty để thi công công trình, hứa hẹn trả lợi nhuận cao từ 33 đến 41% mỗi công trình, lừa đảo nhiều người góp vốn.
Cho đến tháng 8 năm 2022, Danh đã lừa đảo 3 người, trong đó có cả người yêu của bị cáo, chiếm đoạt gần 2,4 tỷ đồng.
Công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa phá chuyên án mua bán tàng trữ trái.
Phép chân ma túy, bắt đối tượng Đỗ Duy Khương cùng tang vật là gần 55 gam ma túy tại nhà của đối tượng ở xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ.
Vào khoảng 1 rưỡi chiều ngày 29 tháng 6, lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra bắt quả tang Đỗ Duy Khương cất giấu trên người một bịch ni lông chứa ma túy ngay tại nhà của đối tượng.
Qua khám xét, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thu giữ thêm nhiều bịch ni lông và đoạn ống nhựa có chứa ma túy đá, khối lượng gần 55 gram, cùng hơn 260 triệu đồng và một số vật dụng liên quan.
Bước đầu Khương khai đã mua số ma túy này về để bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Duy, sinh năm 2000.
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.